Liên quan tới vụ kho tinh dầu thuốc lá điện tử hơn 70 tỷ đồng không rõ nguồn gốc.
Vào ngày 10 tháng 10, Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết đã ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp là Nguyễn Minh Khanh, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi sản xuất kinh doanh hàng giả.
Công an xác định Khanh được giao nhiệm vụ thay cho Nguyễn Thị Kim Hà giữ vai trò giám đốc công ty.
Hapian và công ty Đạt Thông ở quận Tân Bình quản lý hoạt động sản xuất kinh doanh tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử. Sau khi hai công ty trên nhập khẩu các chai tinh dầu thuốc lá điện tử.
Không nhãn hiệu về nhà xưởng, đặt mua số lượng lớn tem nhãn có ghi nguồn gốc xuất xứ tại Mỹ.
Tiếp đó, các đối tượng cho nhân viên thực hiện vận hành máy gia công để rán nhãn và dập hạn sử dụng.
Khanh còn đảm nhận vai trò kinh doanh phân phối số lượng tinh dầu của công ty ra thị trường.
Trước đó vào ngày 29 tháng 9, công an ập vào kiểm tra kho chứa hàng của công ty Hapian.
Ở đường Trần Văn Danh, phường 13, quận Tân Bình.
Tại đây, công an đã phát hiện hơn 600 thùng hàng chứa tinh dầu, thực phẩm chức năng thành phẩm.
Và bán thành phẩm, 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử vép cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Mở rộng điều tra vào ngày 30 tháng 9, công an khám xét kho hàng còn lại của công ty này.
Ở đường Ba Vì, phường 4 và văn phòng công ty ở đường C 18, phường 12, quận Tân Bình.
Qua đó thu hơn 5.800 thùng hàng chứa tinh dầu, thực phẩm chức năng thành phẩm.
Và bán thành phẩm các loại, hơn 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử.
Cùng nhiều loại máy móc trang thiết bị. Tổng giá trị lô hàng bị tạm giữ là hơn 70 tỷ đồng.
Và bước đầu các đối tượng khai nhận khi có nguồn tinh dầu nhập về thì cho nhân viên.
Dán tem và hạn sử dụng rồi bán ra thị trường.